Vì như là năm ngoái thì huy chương vàng em giành được có ý nghĩa là đổi màu huy chương cho anh trai mình. Và năm nay thì huy chương vàng này có ý nghĩa là được đền đáp lại công ơn và niềm hy vọng của bố mẹ, của gia đình cũng như của nhà trường, của đất nước.
Là một chàng trai học trường chuyên, lại nhiều năm liền trong đội tuyển thi học sinh giỏi quốc gia và quốc tế.
Nhưng Đức Anh luôn biết dành ra quỹ thời gian nhất định cho những sở thích cá nhân và thư giãn.
Bên cạnh đó, cách học tự thực hành cũng giúp em biến môn hóa học vốn khô khan.
Trở nên hữu ích và gần gũi với cuộc sống. Như chúng ta biết là đất đá để xây tường gạch hàng ngày thường có một phần là từ trong các cái quặng. Đấy, quặng thì có chứa các cái nguyên tố phóng xạ. Đấy thì là ở nhà em làm một thí nghiệm nhỏ là em ngồi học, em đóng kín cửa và em dùng một cái máy đo phóng xạ. Đấy thì sau sau một vài tiếng thì hàm lượng phóng
Đã vượt khoảng 10 lần mức cho phép. Thế thì điều này rất là nguy hại vì là không ai biết được rằng là trong ngôi nhà thân yêu chúng ta đang học thì lại tiềm ẩn những cái mối nguy hiểm như thế.
Và vì vậy là để an toàn cho sức khỏe hơn thì mỗi khi chúng ta ngồi trong phòng kín, chúng ta nên hé cửa một chút để cho hàm lượng phóng xạ nó giảm đi.
Từ đấy là sẽ đảm bảo sức khỏe hơn.
Các thầy nói đùa rằng là Đức Anh sinh ra là để học hóa.
Em cứ học cái gì mà ứng dụng vào cuộc sống là em về em ứng dụng.
Ví dụ như là em lấy cái hoa, thế là em pha.
Để em pha các hóa chất em ngâm vào cái hoa thì nó dẫn lên cái cánh hoa.
Thế rồi em cũng hỏi mẹ là mẹ có biết là cái mẹ ngâm cái rau sống vào cái nước muối là cơ chế thế nào không?
Nghĩa là bất kỳ một cái gì em nó cũng liên hệ vào với hàng ngày, với thực tế.
Từ những ngày còn bé, mẹ em thường dắt em đến bệnh viện.
Thì lúc đấy em đã quan sát được các hoạt động của các y bác sĩ trong bệnh viện.
Họ là những người cứu giúp mọi người, chữa bệnh cứu người.
Cho nên là.
Em nhìn thấy hành động thì em thấy rất là cao quý và em vô cùng ngưỡng mộ họ.
Từ bé đã nuôi trong mình một ước mơ sẽ trở thành một bác sĩ giỏi như họ.
Chính vì vậy thì em thấy được rằng là ngôi trường có thể thực hiện được ước mơ của em chính là Đại học Y Hà Nội.
Em đã quyết định theo học Đại học Y Hà Nội.
Tạm biệt Đức Anh, chúng tôi lại tiếp tục tìm gặp em Nguyễn Ngọc Long.
Học sinh lớp 12 chuyên vật lý trường Trung học phổ thông chuyên Lam Sơn, Thanh Hóa.
Người đã xuất sắc vượt qua hàng trăm đối thủ.
Trên thế giới để giành huy chương vàng Olympic vật lý quốc tế năm 2018 diễn ra tại Bồ Đào Nha.
Nguyễn Ngọc Long từ nhỏ được lớn lên trong gia đình có truyền thống hiếu học.
Cách đây 3 năm, Long từng là thủ khoa đầu vào trường Trung học phổ thông chuyên Lam Sơn.
Và Á Khoa, trường Trung học phổ thông chuyên Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Trong suốt 12 năm học phổ thông, Long liên tiếp giành được nhiều thành tích cao.
Và huy chương vàng tại kỳ thi Olympic vật lý quốc tế năm 2018 là thành tích lớn nhất của em.
Rất là vinh dự và tự hào khi có một đứa con cũng đã cố gắng nỗ lực phấn đấu hết mình trong quá trình học tập để đạt được cái kết quả cao như thế. Và trong quá trình.

Đối với Long, bí quyết để học tốt môn vật lý rất đơn giản.
Trên lớp, cố gắng tập trung nghe các thầy cô giáo giảng bài.
Về nhà, em tự tìm tòi thêm các tài liệu từ sách vở, internet.
Với cách học khoa học, sáng tạo, em đã gặt hái được trái ngọt trên con đường chinh phục tri thức.
Giành được huy chương ở một kỳ Olympic quốc tế về cho đất nước là một điều hết sức tuyệt vời.
Em cảm thấy tự hào về việc đấy.
Em chưa có một dự định hết sức cụ thể nhưng mà.
Em sẽ vẫn theo đuổi khoa học và nhiều khả năng là sẽ liên quan đến vật lý. Em.
Nguyễn Ngọc Long là em học sinh ngoan, học giỏi chăm học, thông minh.
Có khả năng tự học cao và bản thân em có sức khỏe.
Cho nên tất cả những yếu tố đó làm nên cái thắng lợi.
Một gương mặt nữ sinh Việt Nam đã làm nên lịch sử trong kỳ thi Olympic sinh học quốc tế năm 2000.
Khi vượt qua 261 thí sinh xuất sắc trên toàn thế giới và trở thành người có điểm cao nhất.
Em Nguyễn Phương Thảo, học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông chuyên Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Thành tích này không chỉ là niềm hạnh phúc, sự tự hào mà nó còn là hy vọng cho nguồn nhân lực tương lai của ngành sinh học nước ta.
Với số điểm chín mươi.
Phương Thảo đã xuất sắc giành huy chương vàng chung cuộc.
Đồng thời, em cũng là thí sinh duy nhất giành giải người chiến thắng trong tổng số 261 thí sinh dự thi Olympic sinh học quốc tế năm 2000.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam có thí sinh giành được cú đúp danh giá này.
Sau khi mà đạt được huy chương vàng và em cũng biết luôn là em xếp thứ nhất thì như là niềm vui nó vỡ òa.
tại vì trước đây thì em đã đạt được huy chương vàng và em cũng biết luôn là em xếp thứ nhất thì như là niềm vui nó vỡ hoài ạ
vì em đi thi olympic sinh học hai nghìn mười tám với mục đích chính là để đổi máu huy chương
Chính vì vậy mà khi mà họ đọc tên top 3 và người cuối cùng lại là Việt Nam thì cảm xúc nó như vỡ òa, và em chỉ trong đầu em tua lại tất cả những cái quãng thời gian, những cái chặng đường mà mình đã đi được đến đây.
Và mình cảm thấy là cảm ơn những người hùng thầm lặng trong cuộc sống của mình đã giúp đỡ mình rất nhiều.
Với Phương Thảo, sinh học không chỉ đơn giản là một môn học, đó còn là đam mê, là sở thích hàng ngày của em.
Môn sinh học ấy ạ, nó vừa mang đặc thù thực nghiệm vừa mang đặc thù liên ngành.
Có nghĩa là để học tốt môn sinh học thì không chỉ là mình biết những kiến thức về sinh không thôi, mà mình còn phải biết kiến thức về lý, về hóa và về toán nữa.
Đặc biệt là như năm nay thì kỳ thi IBO 2018 có liên quan đến tin sinh.
Và nghĩa là nó liên quan rất nhiều môn học và mình phải đảm bảo là để mình học được môn sinh học thì mình cũng phải tốt các môn khác.
Chính vì vậy mà em nghĩ là em luôn luôn cố gắng cân đối. Thì tất.
Môn sinh học mình sẽ xếp thời gian nhiều hơn một chút, nhưng mà tất cả các môn khác mình sẽ vẫn phải học một cách đảm bảo ấy ạ.
Và mình phải có kiến thức rộng thì đến khi mà để giải quyết những vấn đề về môn sinh học thì mình mới tốt được.
Với thành tích cao tại các kỳ thi trong nước và quốc tế, nhưng Thảo không chọn du học.
Em tiếp tục đăng ký vào lớp tài năng của trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội để nuôi dưỡng niềm đam mê nghiên cứu khoa học của mình.
Trước mắt thì là em rất là đam mê với môn sinh học, nên em muốn là những cái nghề nghiệp tương lai của em nó sẽ liên quan đến ngành sinh học, và đặc biệt là em muốn là mình tiếp tục theo đuổi cái lĩnh vực mà em mơ ước, đó là lĩnh vực sinh y.
Thì đây là một lĩnh vực mà nó gắn liền sinh học với cả y học, nghĩa là gắn khoa học với thực tiễn. Và điều này thì nó sẽ cho thấy cái giá trị tốt đẹp nhất của khoa học, và chính cái việc mà gắn nó với y học thì sẽ giúp đỡ được nhiều người.
đặc biệt là những bệnh nhân hay là các bệnh nhân
Hay là những người mà đang phải trải qua những cái trận chiến đối với bệnh tật ạ.
Với những thành công bước đầu của mình, các em đều khẳng định sẽ tiếp tục theo đuổi đam mê và mong muốn có nhiều đóng góp hơn cho ngành khoa học nước nhà.
Tuy nhiên, trăn trở được cống hiến cũng không phải là không có. Tại sao lại như vậy?
Thực trạng chảy máu chất xám đang diễn ra ở rất nhiều ngành nghề và Viện Công nghệ Sinh học là một trong những ví dụ điển hình.
Sẽ cho thấy rõ điều đó.
Khoảng 15 năm trở lại đây, Viện Công nghệ Sinh học đã cử hơn 200 cán bộ ra nước ngoài đào tạo.
Nhưng chỉ có khoảng 40 cán bộ, chiếm 20% trong số đó về nước làm việc.
Đáng nói hơn là trong số 40 cán bộ đó thì lại chỉ có khoảng gần chục người về lại Viện Công nghệ Sinh học.
Sau khi về viện, nhiều cán bộ lại ra bên ngoài để làm việc.
Cơ hội học tập cũng như là cơ hội.
Làm việc ở nước ngoài tốt hơn rất nhiều ở Việt Nam.
Tôi cứ đơn cử ví dụ những cái công việc mà chúng tôi ở bên nước ngoài.
Nghiên cứu có thể là chúng tôi chỉ làm trong vòng một tuần.
Nhưng mà về đến trong nước có khi phải làm đến nhiều tháng.
Phòng tin sinh học, Viện Công nghệ sinh học.
Hiện nay, phòng có 3 nhân viên.
Toàn bộ đều là nhân viên mới.
Vì năm 2017, toàn bộ nhân sự của phòng này đã rời viện để ra ngoài làm việc.
Ngay cả người phụ trách phòng hiện nay, tiến sĩ Bùi Văn Ngọc.
Vốn là phó giám đốc phòng thí nghiệm trọng điểm công nghệ gen.
Giờ kiêm thêm phụ trách phòng từ giữa năm 2000.
Công việc nghiên cứu vì thế mà đã gặp không ít những khó khăn.
Tìm đến những cái doanh nghiệp hoặc là công ty nào đó có cơ hội.
Hoặc là có mức thu nhập cao hơn thì ở trước mắt họ đi.
Đương nhiên thì là đó là một phần mà chúng tôi đang trăn trở.
Lương cũng so với mặt bằng.
Ở bên ngoài cũng có thể là thấp hơn.
Thế nên là quan tâm là cải tiến mức tiền lương.
Đồng thời là có những cơ chế liên quan đến cán bộ, tuyển cán bộ, tuyển hợp đồng cho nó dễ dàng hơn.
Trong khi đó, Việt Nam là một trong những quốc gia xuất khẩu nông sản lớn nhất trên thế giới.
Ứng dụng công nghệ sinh học trong lĩnh vực nông nghiệp.
Được coi là giải pháp đột phá xây dựng nền nông nghiệp nước ta phát triển toàn diện theo hướng hiện đại.
Tuy nhiên, trình độ sản xuất nông nghiệp của nước ta.
So với nhiều nước phát triển trên thế giới vẫn còn khoảng cách.
Để thu hẹp thì yếu tố con người vẫn là then chốt.
Theo đó, bên cạnh quá trình đẩy mạnh xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao.
Thì câu chuyện làm thế nào để giảm thiểu hiện tượng chảy máu chất xám trong ngành này.
Cũng cần được bàn đến một cách cấp thiết.
Hiện nay thì đội ngũ các nhà nghiên cứu sinh học là tương đối lớn ở tất cả các viện, các trường.
Nhưng mà việc đầu tư trang thiết bị.
Vẫn còn thiếu và đặc biệt cái tiếp xúc với quốc tế.
Làm sao chúng ta có thể đuổi kịp những sự phát triển rất nhanh của sinh học trên trường quốc tế.
Và vì vậy rất cần những em như Phương Thảo, cái đội ngũ những bạn trẻ.
Có thể là học thêm và quay trở lại phục vụ đất nước.
Có những người là trả lương chưa phải cao lắm nhưng người ta vẫn sẵn sàng nhận.
Người ta thấy làm việc cho đất nước thì còn hơn làm việc cho nước ngoài.
Mặc dù nước ngoài lương cao hơn gấp 1 đến 1,5 lần.
Vân vân. Người có tài cũng phải nên nghĩ khiêm tốn.
Phải có khi thấy được những chỗ làm việc vì cái lợi ích của dân.
Hiện tài là nguyên khí quốc gia.
Câu nói của người xưa cho đến hôm nay vẫn còn vẹn nguyên giá trị.
Tuy nhiên, không phải nhân tài nào cũng là hiền tài.
Nhân tài phải được phát hiện, đặt đúng chỗ.
Và phải chứng minh được cái tâm.
Cái tầm của mình.
Mặt khác, việc trọng dụng nhân tài nếu chỉ dựa vào bằng cấp.
Mà ít quan tâm đến năng lực và nhu cầu thực tế.
Thì chính sách thu hút sẽ chỉ mang tính phong trào, hình thức.
Mà không mang lại hiệu quả như mong đợi.
Làm thế nào để giữ chân nhân tài?
Để những tài năng ấy không chỉ dừng lại ở việc tạo ra thành tích mà là những thành.
Khoa học cho Việt Nam.
Trở thành nguồn nhân lực chất lượng cao phục vụ cho cuộc cách mạng 4.
Mà chúng ta đang hướng đến.
Theo nhiều chuyên gia, để có được điều này.
Ngành giáo dục có lẽ không nên chỉ bằng lòng với những thành tích đã có.
Mà cần có chính sách xây dựng những đề án để đầu tư dài hạn.
Cho các thí sinh đoạt giải cao trong các kỳ thi quốc tế.
Tạo điều kiện hết sức để các em cống hiến, tạo ra thành tiệu khoa học cho đất nước.
Chỉ khi nào chúng ta tạo ra môi trường giáo dục và làm việc tốt nhất.
Để những tài năng này có điều kiện nghiên cứu, phát huy hết những thế mạnh của mình.
Chừng đó mới ngăn được tình trạng chảy máu chất xám.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai cũng đã kết thúc.